Ngày 5 tháng 12, sau quá trình khám xét, kiểm tra, lực lượng công an thành phố Thanh Hóa phát hiện tại shop quần áo Mai Hương có nhiều quần áo không có hóa đơn chứng từ về nguồn gốc, xuất xứ nên đã thực hiện thu giữ, phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Thanh Hóa để làm rõ.
Liên quan đến vụ việc chủ shop quần áo Mai Hường ở đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, bạo hành, cắt tóc, cắt áo ngực nữ sinh trộm chân váy 160.000 đồng. Quá trình điều tra, Công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ rất nhiều quần áo tại shop này.
Trước đó, sáng ngày 4 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường tại số 93 đường Lê Hoàn.
phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa. Đồng thời, ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường, sinh năm 1992, trú tại phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa về tội làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh, sinh năm 1990, là chồng của Mai Hường, về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan chức năng đã khám xét shop quần áo Mai Hường và thu giữ nhiều hàng hóa có liên quan, đồng thời tiến hành điều tra theo quy định.
Tuy nhiên, những người theo dõi từ đầu vụ án chắc chắn đều có chung câu hỏi. Bị can Hường cùng chồng là hai đối tượng chính của vụ án, còn một số người ở đó cũng tham gia giúp sức.
Vậy những người đó có bị xử lý hình sự với vai trò đồng phạm hay không?
Về vấn đề này, theo tiến sĩ, luật sư Đặng Văn Cường, căn cứ quy định tại Điều 17 Bộ Luật Hình sự năm 2015 thì đồng phạm là có từ hai người trở lên cùng ý chí thực hiện một tội phạm.
Bởi vậy, trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ vai trò của người phụ nữ lớn tuổi cùng tham gia đánh đập, hành hạ, làm nhục nạn nhân để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Với diễn biến của clip cho thấy, người phụ nữ lớn tuổi không hề can ngăn mà còn có hành vi đánh đập, chửi bới, làm nhục nạn nhân. Do đó, cơ quan điều tra sẽ xem xét xử lý người phụ nữ này với vai trò đồng phạm.
Hiện nay, vụ án mới chỉ bắt đầu.
Trong quá trình điều tra, cơ quan tố tụng sẽ làm rõ vai trò của các đối tượng có liên quan, trong đó có người phụ nữ lớn tuổi, người bảo vệ và người quay clip.
Luật sư Đặng Văn Cường nhận định, trong clip còn có hành vi của một người lớn tuổi mặc áo màu xanh, có thể là bảo vệ, có hành vi chửi bới, giữ tay, đè nạn nhân là rất rõ ràng. Có thể cơ quan điều tra sẽ tiếp tục khởi tố bị can và xử lý đối với những người này.
Như thông tin đã đưa, ngày 3 tháng 12, một đoạn clip được lan truyền chóng mặt trên mạng.
Xã hội ghi lại cảnh cô gái sinh năm 2004 đang quỳ xuống và bị một nhóm người xúc phạm, cắt tóc, cắt áo lót. Nữ sinh này đã trộm một chiếc váy trị giá 160.000 đồng tại shop thời trang Mai Hường trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Thay vì giao nộp cho cơ quan chức năng, chủ cửa hàng gây phẫn nộ khi tự ý tra khảo, quay video làm nhục bằng những lời lẽ khó nghe.
Dưới sự hỗ trợ của bảo vệ và nhân viên cửa hàng, nhóm người tiếp tục tác động vật lý, hành hạ nặng tay và dùng kéo cắt tóc, dây áo ngực của nạn nhân.
Ép buộc phải cởi mũ bảo hiểm để quay cận mặt. Phía cô gái trẻ hiện rõ sự sợ hãi khi liên tục gào khóc, xin lỗi, hứa bồi thường nhưng không được tha thứ.
Điều làm dư luận bức xúc hơn cả là mặc dù không ngừng khóc lóc van xin, nhưng phía cửa hàng đưa ra thỏa thuận trong vòng 3 ngày, nữ sinh trên phải giao nộp đủ số tiền 15 triệu, nếu không sẽ tung clip lên mạng xã hội rồi báo công an.
Kèm với đó là hàng loạt tin nhắn hăm dọa mang tính chất bạo lực.
Ngay sau khi đoạn clip được đăng tải.
Trên mạng xã hội, tối cùng ngày, Công an thành phố Thanh Hóa đã huy động hàng chục cán bộ, chiến sĩ đến cửa hàng quần áo để tiến hành điều tra làm rõ.
Chủ cửa hàng thời trang Mai Hường cũng đã được mời lên cơ quan công an để làm việc, tiến hành lấy lời khai.
Đến sáng ngày 4 tháng 12, với những bằng chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với vợ chồng chủ shop thời trang Mai Hường.
Trong khi chờ đợi điều tra chính thức từ cơ quan chức năng.
Mới đây, một tài khoản Facebook có tên HT tự nhận là Mạnh Thường Quân đã chia sẻ hoàn cảnh đáng thương của nữ sinh trộm váy để dư luận có góc nhìn đa chiều hơn.
Được biết, bố của nữ sinh này mất sớm vì tai nạn giao thông, bỏ lại người vợ nuôi 4 người con.
Kèm theo đó là người bà bị mù nên vô cùng túng quẫn.
Vì không đủ tiền bồi thường nên bố mẹ con phải chạy vạ khắp nơi để vay 5 triệu đồng.
Thế nhưng chủ shop thời trang vẫn một mực đòi 15 triệu mới chấp nhận bỏ qua.
Mạnh Thường Quân chia sẻ, câu chuyện trên không nhằm mục đích cổ suý cho hành động trộm cắp.
Tuy nhiên, một đứa trẻ chưa đủ nhận thức lại lớn lên trong hoàn cảnh thiếu tình thương, cần được giáo dục bằng cách có nhân đạo hơn.
Thay vì làm nhục từ thể chất đến tinh thần người khác, chủ cửa hàng có thể nhờ cơ quan chức năng và nhà trường can thiệp.
Chỉ vì sự nóng tính bản thân mà dẫn đến nhiều hệ lụy nghiêm trọng, thậm chí đối mặt với dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong bài chia sẻ của mình, Mạnh Thường Quân này có nói.
Kính thưa cộng đồng mạng, thực sự việc này không phải của em, nhưng là con người, em quá bức xúc.
Bé hôm nay bị đánh trên shop Mai Hường là trước kia em và một anh trai, Gôn Gôn.
Có kêu gọi giúp đỡ hoàn cảnh nhà bé vì quá khó khăn.
Bố chẳng may tai nạn mất sớm, mẹ nuôi bốn chị em, còn thêm người bà bị mù.
Người ta thương bé còn không hết mà nỡ 160.000 lấy tình con người.
Em vẫn chưa xác minh được là chuyện ép tống tiền có thật hay không.
Nhưng em đã có nghe mẹ bé nói là ép trả 10 triệu.
Nhưng nhà nghèo không có tiền nên mang lên 5 triệu.
Tuy nhiên, chủ shop không lấy, ép nếu sau một ngày không mang đủ 10 triệu.
Thì phải ký giấy đóng 30 triệu.
Cho đến dạng sáng ngày 4 tháng 12, công an Thanh Hóa vẫn tiếp tục tiến hành khám xét.
Tại hiện trường có hàng chục người mặc sắc phục công an khám xét.
Đồng thời tiến hành thu giữ hàng hóa bên trong cửa hàng thời trang Mai Hường.
Trước cửa hàng, ô tô tải đang chờ sẵn để bốc hàng lên xe.
Rất nhiều người dân hiếu kỳ, bức xúc trước hành vi của chủ shop đứng.
Ở bên ngoài.
Đến khoảng 2 giờ ngày 4 tháng 12, công an thành phố Thanh Hóa khám xét.
Trong cửa hàng thời trang Mai Hường.
Toàn bộ quần áo, giày dép trong cửa hàng được lực lượng công an kiểm đếm.
niêm phong đưa lên xe tải trở về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không chỉ có mạnh thường quân này, rất nhiều người dân bày tỏ sự bất bình.
Lại một câu chuyện buồn xảy ra ở Thanh Hóa.
Trong đời ai cũng có sai lầm nhưng khác nhau ở cách hành xử.
Chiếc váy 160.000, đánh và bắt đền 15 triệu đồng có đáng để làm như vậy hay không?
Tôi chỉ là một người lạ, nhưng khi được biết câu chuyện này, tôi cảm thấy bức xúc thay.
Cháu bé trong đoạn video là một trường hợp không ngoại lệ.
Cháu có lỡ sai lầm khi lấy của shop Mai Hường một cái chân váy trị giá
Bị phát hiện, cháu đã đến cầu xin tha thứ và đồng ý đền bù sản phẩm mình đã lấy.
Nhưng họ đã đánh đập và không tha cho cháu, bắt cháu phải đền bù số tiền 15 triệu đồng trong 3 ngày.
Vì cháu quá sợ hãi nên không dám nói với ai, mãi cho đến khi họ đăng cháu lên mạng xã hội.
Thì cháu đã bị một cú sốc rất lớn khi không dám nhìn ai và không dám đi học.
Dù sau đó gia đình đến nói chuyện, nhưng họ vẫn bắt phải đền số tiền lớn như vậy. 160.000.
Liệu làm vậy với một đứa bé có đáng hay không?
Tôi cảm thấy sự việc này không đáng để cháu bé phải chịu nhiều hình phạt đến vậy.
Chúng ta rồi cũng có lúc sai lầm nên hãy sống có lương tâm, đừng dồn ép họ bước vào đường cùng.
Xin cảm ơn mọi người.